Tỉnh Đồng Nai sẽ sáp nhập, hợp nhất, giải thể, chuyển đổi gần 100 đơn vị sự nghiệp công lập cấp tỉnh.
Đó là con số được tỉnh ủy Đồng Nai đưa ra tại hội nghị cán bộ chủ chốt góp ý thực hiện các nghị quyết của hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 trên địa bàn tỉnh.
Tại hội nghị, hơn 250 đại biểu được chia làm 3 tổ, thảo luận các dự thảo kế hoạch của tỉnh ủy thực hiện nội dung nghị quyết của hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Đối với thực hiện nghị quyết số 18 về sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Nhiều đại biểu thẳng thắn góp ý, cần có chế độ khuyến khích những cán bộ nghỉ hưu trước tuổi.
Còn theo phương án kiện toàn tổ chức bộ máy đơn vị sự nghiệp cấp tỉnh, thực hiện nghị quyết số 19, sẽ có gần 100 cơ quan, đơn vị sự nghiệp công lập trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hợp nhất, giải thể, chuyển đổi.
Theo Tỉnh ủy Đồng Nai, hiện địa phương có 980 đơn vị sự nghiệp công lập với hơn 45.000 biên chế hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Tổng chi thường xuyên trong năm 2017 là 4.499 tỷ đồng.